Đến vô cảm này phản ánh đầy đủ những gì mà người phụ nữ trong cuộc đã phải nhận suốt nhiều năm qua, kể từ khi một bản án trên trời rơi trúng vào số phận bà. Một lần nữa, chúng tôi xin được thông tin lại sự việc để thấy những oan khuất tồn tại nhiều năm chưa được giải quyết. Do phát sinh nhiều mâu thuẫn trong đời sống vợ chồng, tháng 9 năm 2016, bà Lê Thị Thủy, 61 tuổi, và ông Nguyễn Đức Hợp, 62 tuổi, cùng trú tại thôn Phi Có, xã Đạ Rơ San, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, ra tòa đường ai nấy đi.
Ngày 22 tháng 9 năm 2016, Tòa án Nhân dân huyện Đam Rông đưa vụ án ra xét xử.
Tòa án Nhân dân huyện Đam Rông lại phán quyết chia ngang, tức là bà Thủy được quản lý sử dụng 198 m2 đất ở và 92 m2 đất trồng cây lâu năm.
Ông Hợp được quản lý sử dụng 202 m hai đất ở và nhiều tài sản khác.
Đáng nói, phần đất chia cho bà Thủy lại ở phía sau và không có lối đi.
Chưa kể bà Thủy còn phải thanh toán lại cho ông Hợp số tiền chênh lệch.
Giá trị tài sản là 191 triệu 700 nghìn đồng.
Nhà tôi chỉ có một mặt tiền quay ra quốc lộ 27, còn ba bên là giáp ranh đất của người ta mà họ chia nhà, chia ngang.
Tôi, ông chồng toàn bộ mặt tiền, tôi mặt hậu, không có lối ra vào.
Tôi quá bức mà còn oan ức nữa là tôi phải trả tiền chênh lệch gần 200 triệu đồng cho ông chồng ở mặt tiền.
Nên tôi quá bức xúc.
Phiên tòa kết thúc, bản án ra đời.
Đu dây, đi máy bay là những hiến kế cay đắng mà người dân xung quanh dùng nó để miêu tả sự bất công của bản án trên.
Toàn bộ mặt tiền cùng lối đi duy nhất của khu đất được chia cho người trồng.
Sau đó cũng đã bị người này bịt kín.
Phần phía sau không lối đi với ba mặt đã được các chủ sở hữu giáp danh xây dựng công trình và tường rào.
Kiên cố được chia cho người vợ.
Mặc dù được chia nhà đất, nhưng bà Thủy chỉ có thể đứng từ ngoài nhìn vào vì không có lối đi.
Để có nơi tá túc, bà phải đi ở trọ nhiều năm nay.
Thậm chí, bà còn bị ngăn cản bởi chính người chồng cũ khi muốn đi nhờ vào phần nhà đất được chia sau.
Hôn.
tự công sức là tình trạng mà bạn không biết
Chia kiểu này thì cổ không có đường đi, cổ thì cổ đi đi đâu?
Đi trên máy bay đi xuống là lúc chia tôi cũng có trong tòa án.
Tôi nói ví dụ chia như vậy thì có đi bằng máy bay có suốt à.
Mấy ông nó nói chứ đập ngõ làm sao mà đi ngõ làm sao, đất của người ta sao mà đập, đúng không?
Thì cái chuyện này tôi quá thấy quá bức xúc.
Khi mà sự việc xảy đến ly hôn thì cổ bị thiệt thòi, 5 đứa con phải ra đường ở.
Đồng thời hả, tòa án Đam Rông chia cho cổ một tài sản chỉ được lãnh phía sau thôi.
Không có đường đi.
Để tìm hiểu rõ căn cứ vào đâu mà Tòa án Nhân dân huyện Đam Rông phán quyết sự việc bằng một bản án chéo ngoe như vậy.
Chúng tôi đã tìm gặp ông Hoàng Rung Cơ Nhơn, thẩm phán, chủ tọa phiên tòa sơ thẩm.
Tuy nhiên, do đang đi công tác dài ngày, ông Nhơn trao đổi qua điện thoại với phóng viên như sau. Đi đột xuất nhưng mà em vào em đặt lịch mà anh. Đột xuất trong giờ hành chính em có đi ngoài giờ hành chính đâu anh.
Tôi cũng hỏi thẩm phán với thư ký là ở phía sau á là có lối đi không?
Thì thẩm phán với thư ký trả lời là có lối đi, có đường bê tông.
Cho nên là mới tuyên án là bây giờ để có tạo điều kiện cho bà Thủy có nơi ăn ở.
Thì tôi chỉ là mới nói là bây giờ giao cho bà hai cái căn nhà, cái nhà nghỉ á, phía sau á.
Để bà đi, bởi vì có lối sau, có lối đi phía sau.
Đấy, thì sau khi tuyên án xong á, thì bà Thủy có phản ánh với tôi là.
Phía sau là còn một phần đất của bà Kỳ là 3 mét nữa.
Cho nên là muốn mở lối đi là không được. Vâng. Vì tôi.
Thì tôi đã là hướng dẫn cho bà Thủy là bây giờ chị làm đơn kháng cáo.
Yêu cầu tòa án tỉnh xử lại theo cái hướng nào đó cho nó hợp lý.
Và tôi đã hướng dẫn cho bà để kháng cáo.
Và sau khi kháng cáo xong là tôi có trao đổi với tòa thẩm phán tỉnh.
Và đó, tình hình nó như vậy.
Đề nghị là sửa án theo cái hướng.
Là như thế nào cho thuận lợi hơn cho bà Thủy.
Tuy nhiên, bản án phúc thẩm lại một lần nữa khẳng định.
Việc bà Thủy cho rằng phần diện tích nhà đất chia cho bà không có lối đi là không có căn cứ.
Bởi lẽ, theo họa đồ đo vẽ ngày 4 tháng 5 năm.
Của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đam Rông.
Thì phần nhà đất giao cho bà Thủy có con đường bê tông.
Bà Thủy cho rằng.
Sát bức tường nhà trọ.
Giáp đường bê tông là đất của bà Kỳ là không có cơ sở.
Vì trong họa đồ không thể hiện thửa đất nào.
Xem xét kỹ họa đồ được nêu trong bản án trên.
Thì rõ ràng phần đất phía sau được chia cho bà Thủy có con đường bê tông.
Nhưng không phải là tiếp giáp.
Đường bê tông và phần đất được chia cho bà Thủy.
Cách nhau một lô đất đã có chủ sở hữu.
Vậy tại sao tòa phúc thẩm lại khẳng định như trên?
Chúng tôi đã trực tiếp liên lạc với người thực hiện đo vẽ họa đồ trên.
Để nắm thêm thông tin.
Qua trao đổi điện thoại, ông Hội cho biết.
Bây giờ về chuyên môn ấy, các ông không biết thì các ông phải hỏi.
Không không thể vin vào đấy.
Bây giờ chả lẽ con đường bê tông ở đấy, gần đấy có một con đường bê tông.
Anh cũng vẽ lên đây vì hiện trạng mà, đúng không?
Để phân tích cho người ta hiểu.
Chứ còn bây giờ mà ông đường bê tông cách đất nhà người ta.
Làm cả mấy mấy mét thì mà ông cũng bảo là có đường bê tông.
Ông Vin mà kiểu đó thì thôi tôi cũng lại hồn. Con đường.
Bê tông vì cái hiện đo vẽ là phải có hiện trạng, đúng không? Vâng.
Hiện trạng có như nào anh thể hiện như thế. Vâng.
Còn bây giờ cái đường bê tông đó có tiếp giáp hay không?
Thì nhìn vào bản đồ nếu các ông không biết đọc.
Rồi cũng phải hỏi người ta đọc cho.
Cũng theo ông Hội, kèm theo họa đồ còn có cả biên bản được lập.
Cùng với chính quyền địa phương nêu rõ.
Phần đất của bà Thủy không giáp đường bê tông.
Tiếp tục làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Đạ Rờ San.
Địa phương này cũng cho biết đã nhiều lần phối hợp.
Cung cấp nhiều văn bản xác minh.
Phần đất nhà bà Thủy không có lối đi phía sau cho tòa.
Trước, trong và sau khi xét xử.
Nhưng hai cấp tòa vẫn phân chia nhà đất như vậy.
Khiến địa phương cũng bất lực.
Như cái bàn này cắt đôi này.
Phía trước là ông chồng, phía sau là của bà.
Mà bên này là bưu điện, bên này nhà dân.
Phía sau của bả thì nó còn 6 mét đất của người khác nữa.
Cái đó nói thật em là bây giờ cũng bức xúc trong dư luận đấy.
Cái trường hợp đó mà phải nói là quá bức xúc.
Mà bây giờ phúc thẩm như thế.
Bạn biết rồi, sơ thẩm xử thế là phúc thẩm.
Cũng tuyên như thế, bản án phúc thẩm là có hiệu lực ngay.
Cái nhà chị không có đường đi.
Sau khi phiên tòa phúc thẩm bác đơn kháng cáo.
Ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Đoàn xác minh điều kiện thi hành án.
Của bà Lê Thị Thủy.
Đã làm việc và ghi nhận.
Qua xác minh hiện trạng thực tế.
Đoàn ghi nhận.
Hướng đông lô đất của bà Lê Thị Thủy.
Là bức tường xây dài 16 mét.
Được tiếp giáp.
Với nhà đất của bà Đinh Thị Kỳ.
Không có lối đi.
Xung quanh ba phía còn lại của lô đất.
Bà Lê Thị Thủy.
Là xây tường kiên cố, không có lối đi.
Đáng nói, ngay sau phiên tòa sơ thẩm diễn ra.
Bà Thủy đã gửi đơn đi nhiều nơi.
Nhưng sự việc vẫn rơi vào im lặng.
Khiến người phụ nữ này.
Hết hy vọng rồi lại tuyệt vọng.
Chỉ khi truyền hình Công an Nhân dân.
Phát sóng phóng sự đầu tiên.
Thì Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Mới ra văn bản phúc đáp bà Thủy.
Văn bản cho biết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Xã Đạ Rờ San.
Cơ quan chuyên môn tiến hành kiểm tra xác minh.
Ghi nhận hiện trạng tài sản.
Nguyên đơn bà Thủy được chia.
Từ kết quả xác minh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã có văn bản số 2.
ngày mười tám tháng chín năm hai nghìn mười chín
Kiến nghị chánh án.
Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét kháng nghị.
Theo thủ tục giám đốc thẩm.
Căn cứ vào đó.
Ngày 26 tháng 9 năm 2000.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng đã có văn bản.
Gửi Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xác minh nắm bắt quá trình giải quyết sự việc.
Phóng viên cũng đã nhiều lần.
Đến liên hệ nhưng đều không có kết quả.
Đã gần 8 tháng trôi qua.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Vẫn chưa nhận được phúc đáp.
Của cơ quan Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Suốt từ năm 2017 đến nay.
Cơ quan này cũng đã nhiều lần.
Nhận được đơn của bà Thủy.
Cùng với đó.
Tòa án nhân dân tối cao.
Cũng đã hai lần.
Chuyển đơn thư của bà Thủy.
Đến cơ quan này.
Để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa được tháo gỡ.
Trong khi đó.
Những sai.
thì đã rõ ràng
Thì đã.
nó rất nặng
Là.
Kêu không thấu trời lớn quá.
Quá bức xúc.
Mà ôm đơn đi suốt.
Chỗ này chỗ kia.
Nhưng không ai trả lời cho mình cả.
Hiện nay thì vẫn thuê nhà.
Thì lúc có tiền thuê.
Thì thuê nhà sống.
Không có tiền.
Thì đi ở nhờ vậy đó.
Có con.
Thì mỗi đứa mỗi nơi.
Cứ đến Tết thì.
Mà ở chỗ nó.
Thì ở chỗ đó.
Tôi mong muốn thì tòa.
Sẽ đưa ra một cái quyết định công bằng để cho mẹ tôi có nơi để nương thân.
Vì mẹ tôi phải nhiều năm nay mai đây mai đó.
Làm thuê rất là nhiều nơi.
Không có nhà để về.
Chúng tôi cũng không có nhà để về.
Tết đến thì cũng năm vừa rồi thì không có nhà để về.
Nên đành phải ở lại Sài Gòn.
Thì tôi rất là mong muốn tòa sẽ đưa ra một cái quyết định công bằng nhất.
Rất bức xúc với quyết định của tòa.
Làm cho mẹ con tôi rất là khổ.
Không có chỗ để nơi để về.
Cha tôi thì không quan tâm đến chúng tôi.
Chưa bao giờ có một điện thoại hỏi chúng tôi sống như thế nào.
Tôi mong muốn là tòa có thể ra một quyết định sáng suốt hơn.
Để cho mẹ con chúng tôi có một nơi nương tựa.
Có một nơi để về ngày Tết.
Có một nơi để sống.
Về đoàn tụ với nhau.
Thiếu thực tế.
Thiếu kiến thức.
Đã dẫn đến sự ra đời của hai bản án trên trời.
Đẩy một người phụ nữ vào cảnh không nơi ăn trốn ở.
Suốt từ cuối năm 2016 đến nay.
Trong khi phóng sự này của chúng tôi lên sóng.
Bà Thủy hiện đã phải từ Lâm Đồng.
Về lại quê mẹ ở Quảng Ngãi.
Để tá túc qua ngày.
Mòn mỏi chờ đợi công lý được thực thi.
Kính thưa quý vị.
Cùng với những sai sót cơ bản trong nghiệp vụ.
Là sự thờ ơ.
Chậm giải quyết khiếu nại.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi của người dân.
Gây bức xúc trong dư luận.
Làm giảm sút niềm tin của nhân dân.
Đối với cơ quan tư pháp.
Truyền hình Công an Nhân dân đề nghị.
Tòa án nhân dân tối cao.
Chỉ đạo Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Và có những giải quyết kịp thời.
Nhằm đảm bảo công bằng cho người dân.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục thông tin.
Đến quý vị và các bạn.
Khi có diễn biến mới của sự việc.
Còn bây giờ thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Xin kính chào.